Các hiệp định thương mại tự do FTA đang mở ra rất nhiều cơ hội thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp.
Khi nhiều dòng thuế sẽ được cắt hoặc miễn giảm, bên cạnh đó là sự mở rộng các đối tượng được hưởng ưu đãi thuế.
Song chính những ưu đãi thuế quan này cũng đang đặt ra thách thức trong việc phòng ngừa hành vi gian lận xuất xứ hàng hóa CO để hưởng ưu đãi.
Với thủ đoạn tinh vi, khó lường, đây đang là một bài toán khó mà ngay cả các nước phát triển có hệ thống kiểm soát tốt cũng đang phải đối mặt.
Co hay còn gọi là giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Là một chứng từ quan trọng trong xuất nhập khẩu.
Nó cho biết nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa được sản xuất tại vùng lãnh thổ hay quốc gia nào.
Đặc biệt với đơn vị nhập khẩu, CO hợp lệ sẽ giúp doanh nghiệp được hưởng ưu đãi về thuế.
Ưu đãi này có thể từ vài phần trăm đến vài chục phần trăm.
Tùy vào các FTA được áp dụng hoặc những ưu đãi thuế quan của nước sở tại.
Chính vì vậy, các hành vi gian lận xuất xứ để được hưởng ưu đãi thuế quan đã trở nên rất phổ biến.
Với nhiều thủ đoạn, quy mô khác nhau như doanh nghiệp chuyển toàn bộ quy mô hay chuyển một phần công đoạn sản xuất sang Việt Nam. Quy định về xuất xứ hàng hóa là rất quan trọng và quy định về xuất xứ hàng hóa nó đã trở thành một cái hàng rào kỹ thuật trong thương mại. Trong thời gian vừa qua, nhiều hàng hóa Trung Quốc đã nấp dưới danh hiệu là Made in Vietnam.
Đây là một sự gian lận và đây là cần phải có một cái sự điều tra và cần phải có một cái áp dụng những cái biện pháp để bảo vệ cho cái quyền lợi chính đáng của chúng ta.
Trở lại với câu chuyện ngành thép, đây là mặt hàng mà Trung Quốc đang bị Mỹ đánh thuế rất cao.
Nên thay vì xuất khẩu thẳng sang Mỹ thì rất nhiều doanh nghiệp thép Trung Quốc đã xuất sang Việt Nam.
Và đội lốt xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu sang Mỹ.
Điều này dẫn đến Mỹ đã tiến hành điều tra.
Và liên tiếp ra phán quyết áp các mức thuế cao dành cho thép nhập khẩu từ Việt Nam.
Sau khi phát hiện rất nhiều vụ gian lận thương mại như vậy.
Bài toán càng trở nên khó khăn hơn khi nhiều doanh nghiệp trong nước hiện chưa đáp ứng được các yêu cầu.
Về đổi mới trang thiết bị kỹ thuật, tiếp cận thị trường.
Đồng nghĩa với việc vẫn phải đối mặt với nguy cơ ngay tại sân nhà.
Khi chưa thể cạnh tranh với sự tràn vào của thép Trung Quốc.
Xu thế hội nhập thì tất nhiên cái vấn đề mà bảo hộ về thương mại.
Bảo hộ cho các nhà sản xuất trong nước thì chúng ta cũng rất là khó.
Chính vì vậy cho nên là cái thứ nhất tôi nghĩ là cái chuyện là chúng ta phải xây dựng được những cái hàng rào về kỹ thuật.
Khi các cái cơ quan nhà nước mà gọi là cấp cho cái giấy phép đầu tư một doanh nghiệp nào đó đầu tư sản xuất chẳng hạn.
Thì cũng phải đặt ra cái chuyện là cái thiết bị, cái công nghệ đấy.
Nó phải ở cái trình độ gọi là tiên tiến của thế giới hiện nay.
Thì có như thế thì chúng ta mới gọi là tạo ra được những cái sản phẩm nó có cái chất lượng cao.
Bên cạnh thép, gỗ và các sản phẩm gỗ cũng nằm trong danh sách các nhóm hàng.
Có nguy cơ gian lận xuất xứ cao nhất của Tổng cục Hải quan và Bộ Công Thương.
Khi một làn sóng các doanh nghiệp Trung Quốc.
Đang ồ ạt đầu tư vào ngành gỗ ở Việt Nam.
Trước mắt là họ mượn, họ tránh thuế, sau đó họ sẽ xâm nhập.
Và khi họ xâm nhập thì chắc chắn là hiện nay là khu vực Bình Dương là đang là ảnh hưởng rất lớn rồi.
Các cái đơn vị mà vừa vừa nhỏ nhỏ yếu vốn là hầu như đã bán cho các cái doanh nghiệp Trung Quốc.
Sau đó chỉ đứng ngoài sau đó là đứng trước mặt là doanh nghiệp Việt Nam thôi.
Nhưng mà sau vẫn là doanh nghiệp Trung Quốc.
Như vậy thì chắc chắn là mình sẽ ảnh hưởng rất lớn.

Càng nhiều biện pháp phòng vệ được dựng lên.
Tình trạng gian lận, lừa đảo thương mại qua giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa lại ngày càng tinh vi và phức tạp.
Với mục đích tránh thuế chống bán phá giá, hưởng ưu đãi thuế dành cho Việt Nam.
Các doanh nghiệp thường nhập khẩu hàng hóa vào Việt Nam dưới dạng thành phẩm hoặc gần như hoàn thiện.
Được gắn mác nguyên liệu, linh kiện.
Cái lực lượng đầu tư của nước ngoài tại Việt Nam.
Họ muốn tận dụng cái sự hợp tác của Việt Nam và chính sách mở cửa của Việt Nam.
Để có những cái tranh thủ trong cái việc mà có những cái lợi thế.
Trong cái việc vượt qua những hàng rào như là thuế quan tốt hơn khi sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thì tận dụng những cơ hội trong cái chương trình đó.
Và trong cái quá trình tận dụng đó thì chắc chắn là không thể không nói đến cái vấn đề cạnh tranh.
Cạnh tranh không lành mạnh.
Và chắc chắn là có những cái về liên quan đến đạo đức kinh doanh và những.
Cái hồ sơ không hợp lý để tìm kiếm lợi nhuận một cách chưa đúng pháp luật.
Những cái hiệp định thương mại đó thì đều có những cái khoản ưu đãi thuế quan nhất định.
Như là cái quy chế tối huệ quốc trong cái BTA với Hoa Kỳ chẳng hạn.
Thì cùng với các BTA thì chúng ta có những cái ưu đãi thuế quan đối với các nước.
Và nếu như chúng ta làm giả cái đó.
Thì đương nhiên là doanh nghiệp Việt Nam sẽ mất đi cái tính cạnh tranh.
Cạnh tranh ở đây chúng ta cạnh tranh vào cái thị trường.
Mà chúng ta có cùng một cái nguồn gốc.
Ví dụ như là chúng ta có thể ưu đãi tự do cái thuế quan với cả ASEAN.
Nhưng những cái hàng hóa đó lại có nguồn gốc từ Trung Quốc chẳng hạn.
Thì với cái ưu thế là sản xuất giá rẻ rồi chất lượng chưa bảo đảm chẳng hạn.
Thì chúng ta, những doanh nghiệp Việt Nam chúng ta sẽ thua ngay lập tức từ sân nhà.
Chứ chúng ta không nói đến việc cạnh tranh nữa.
Bởi vì trên một sản phẩm thì tính đến giá thành.
Tính đến các cái ưu đãi về thuế quan để mà đưa một cái hàng hóa ra nước ngoài hay thậm chí là bán trong nước.
Điều này không chỉ diễn ra với các doanh nghiệp nước ngoài.
Mà cả chính các doanh nghiệp Việt Nam cũng lạm dụng khi gặp nhiều hạn chế trong việc sản xuất tại thị trường trong nước.
Đây là một cái thực trạng mà nó gây ra những cái khó khăn cho cả nền kinh tế Việt Nam.
Cũng như là các doanh nghiệp mà khi vào các thị trường, tức là ý tôi nói là những doanh nghiệp chân chính.
Theo tôi thì cái khó khăn lớn nhất của các doanh nghiệp Việt Nam thì có nghĩa là.
Cái nền sản xuất của chúng ta đang gặp rất là nhiều hạn chế.
Cái tỷ trọng sản phẩm của chúng ta.
Sản xuất ở chính đất nước của chúng ta nó không được nhiều.
Dẫn đến một cái hậu quả là các doanh nghiệp là phải gian lận.
Cũng như là phải khai man tất cả các thông tin về nguồn gốc sản phẩm.
Để làm những cái CEO đi các thị trường nước ngoài.
Thì đó là một cái thực trạng.
Khi mà các cái anh làm giả như thế thì cái thiệt hại là ở cái phía nước nhập khẩu.
Nước nhập khẩu người ta sẽ có biện pháp để người ta có biện pháp để chống lại cái việc đấy.
Vì khi nếu mà Việt Nam làm giả nhiều thì nó sẽ dẫn đến người ta sẽ dựng lên cái hàng rào.
Nó sẽ rất là tạo ra thêm chi phí và thời gian.
Cho những doanh nghiệp trung thực, thực sự có chứng nhận xuất xứ.
Có những cái xuất xứ từ Việt Nam sẽ phải trả thêm để hưởng những cái ưu đãi đấy.
Tức là nó ta đã tạo ra, tức là những người làm giả đã tạo ra chi phí.
Tạo thêm hàng rào cho những người làm ăn một cách trung thực.
Phát hiện ra các vụ gian lận ưu đãi thuế đã khó.
Nhưng việc xử lý các sự việc liên quan tới gian lận còn khó khăn hơn.
Khi mà hiện mức xử phạt dành cho các hành vi này còn rất thấp.
Dường như chỉ mang tính cảnh cáo đơn thuần.
Hiện nay thì chúng ta đang xử lý ở.
Chủ yếu là vẫn ở góc độ hành chính thôi.
Theo cái quy định tại Nghị định 124.
Thì cái mức xử phạt đối với cái hành vi làm giả cái chứng nhận hàng hóa xuất khẩu.
Thì chỉ cái mức phạt cao nhất là từ 3 đến 40 triệu đồng.
Và với như bạn biết là với một cái mức lợi nhuận quá lớn.
Để mà họ thu được từ cái việc làm giả đó.
Thì đâu đó cái chúng ta nói là cái tính răn đe của pháp luật thì.
Thì không có.
Thậm chí là chúng tôi có một số trường hợp chúng tôi đã nói là.
Nên phải truy cứu trách nhiệm hình sự đối với trường hợp này.
Thì nó sẽ đủ cái tính răn đe cao hơn.
Tuy nhiên là đối với việc là làm giả CO thì chúng ta lại chưa liệt nó vào cái hành vi.
Làm giả con dấu giấy tờ của các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Vậy thì ở đây thì chúng ta thấy là rõ ràng là với chế tài không hề tương xứng.
Với cái hành vi gây thiệt hại.
Và đâu đó chúng ta sẽ gây ra cái hiện tượng nhờn thuốc trong.
Vấn đề liên quan đến sản xuất, xuất khẩu hàng hóa.
Việc gian lận CO không chỉ gây thất thu thuế cho ngân sách.
Thiệt hại cho doanh nghiệp sản xuất trong nước, cho nền kinh tế.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của hàng hóa Việt Nam.
Của hình ảnh Việt Nam trong con mắt bạn bè quốc tế.
Với sự phát triển mạnh mẽ của hoạt động thương mại quốc tế.
Và sự tham gia của Việt Nam vào các FTA khác nhau.
Dự báo các đối tượng doanh nghiệp không minh bạch sẽ tiếp tục sử dụng các thủ đoạn.
Để gian lận xuất xứ hàng hóa nhằm trốn thuế.
Buôn lậu với số lượng hàng hóa ngày càng lớn hơn.
Nếu như chúng ta nói là doanh nghiệp phải làm gì thì nó sẽ rất là khó.
Bởi vì bản chất của doanh nghiệp thì chúng ta ở trong cái cơ chế tự phòng vệ.
Và các doanh nghiệp thì chủ yếu là khi mà chúng ta thấy là chúng ta hợp tác với các đối tác nước ngoài.
Tránh việc họ lợi dụng cái việc có nguồn gốc từ Việt Nam.
Thì chúng ta phải đăng ký, thực hiện những việc đăng ký với cơ quan có chức năng.
Bây giờ chúng ta xin các giấy phép đầu tư, xin các giấy phép có liên quan.
Mặt khác là chúng ta cũng phải thẩm định cái tư cách của các đối tác.
Tránh cái việc là chúng ta tham gia vào các cái liên doanh.
Dẫn đến cái việc là đối tác liên doanh của họ, họ lợi dụng ngay những cái nền tảng.
Của cái doanh nghiệp của chúng ta để họ xuất khẩu cái sản phẩm mà có nguồn gốc ở Việt Nam.
Hiểu rõ được điều này nên mặc dù mật ong là mặt hàng rất dễ bị làm giả.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này vẫn luôn nỗ lực đầu tư đổi mới trang thiết bị hiện đại.
Nhằm cung cấp nguồn sản phẩm dồi dào cho đối tác bên Mỹ.
Đồng thời luôn có sự quản lý đối với các mặt hàng của mình.
Tránh để bị làm giả sản phẩm, làm giả thương hiệu.
Chúng tôi cố gắng để làm sao không có cái sự truyền tải mật ong.
Từ Trung Quốc vào Việt Nam, sau đó Việt Nam đi sang Mỹ.
Và cái này thì là chúng tôi cũng có nhiều những cái cuộc họp của những nhà.

Ở Việt Nam thì bàn đến những cái cách để mình giữ được cái thị trường Mỹ một cách vững chắc.
Trong đó là ảnh hưởng lớn nhất vẫn là cái nguy cơ truyền tải mật ong.
Từ Trung Quốc sang Việt Nam rồi sang Mỹ.
Về mặt kiểm soát chất lượng thì rất may trong mật ong nó lại có cái kiểm phấn hoa.
Thì cái kiểm phấn hoa đó nó cho chúng tôi biết được rằng.
Và cho thế giới biết được rằng là cái mật ong nó xuất xứ từ đâu.
Đấy, do vậy thì trong hai cái cách kiểm tra này.
Thì chúng tôi bắt tay nhau và chúng tôi cũng làm tương đối kỹ.
Có thể thấy, để tránh các thiệt hại cho mình.
Chính các doanh nghiệp trong nước cần phải nhận thức rõ các quy định pháp lý.
Cũng như các thông tin liên quan đến ngành hàng trong các hiệp định thương mại.
Để có thể được hưởng ưu đãi thuế quan theo đúng trình tự và quy định của pháp luật.
Đồng thời nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tránh sự lợi dụng và cạnh tranh không lành mạnh đến từ các doanh nghiệp thiếu minh bạch trong và ngoài nước.
Tôi cho rằng là cùng với cái sự hoàn thiện của pháp luật Việt Nam.
Cũng như là bên cạnh đó là các doanh nghiệp đang hướng tới cái sự phát triển bền vững.
Và một trong những cái mà phát triển bền vững đó là phải đảm bảo tuân thủ pháp lý.
Cũng như là có cái đạo đức kinh doanh, đảm bảo kinh doanh một cách công khai, minh bạch.
Thì mới có cái hiệu quả lâu dài.
Để giảm thiểu tình trạng này.
Hiện các cơ quan chức năng cũng đang giả soát lại các quy định chưa rõ ràng.
Trong các hiệp định FTA có thể dẫn đến cách hiểu sai và áp dụng khác nhau.
Giữa các nước thành viên, xem xét và sửa đổi các quy định chưa phù hợp liên quan đến xuất xứ hàng hóa.
Phát hiện sớm các trường hợp gian lận xuất xứ nhằm giảm thiểu thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Và bảo đảm sự công bằng trong thực hiện chính sách ưu đãi thuế quan, xuất nhập khẩu.
Với cái tư cách là những người tư vấn luật.
Thì chúng tôi cho rằng cái chức năng lớn và quan trọng nhất.
Đó vẫn là của các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Bởi vì cái chức năng giám sát của các cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền là cực kỳ quan trọng.
Đặc biệt ở đây là những cái đội như là thanh tra thương mại.
Như là quản lý thị trường, rồi hải quan, rồi các thanh tra chuyên ngành.
Thì chúng ta đâu đó chúng ta sẽ giúp phần cùng với doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp trong cái vấn đề bảo vệ cái nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Cũng như là bảo vệ cái nền tảng của doanh nghiệp Việt Nam trước cái thềm hội nhập nó sẽ tốt hơn.
Đặc biệt, đầu tháng 7 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phê duyệt đề án.
Tăng cường quản lý nhà nước về.
Chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Đây sẽ là giải pháp góp phần nâng cao hiệu quả các hành vi gian lận ưu đãi thuế.
đặc biệt đầu tháng bảy vừa qua thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã phê duyệt đề án tăng cường quản lý nhà nước về chức năng
chống lần tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ